Tối ngày 9 tháng 9, tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức lễ vinh danh học sinh đoạt huy chương Olympic quốc tế.
Và học sinh thi đậu đại học với tổng điểm đạt 27 điểm trở lên.
Năm học 2015-2016, tỉnh Thanh Hóa có 3 học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Lam Sơn đạt huy chương vàng Olympic quốc tế.
Gồm Nguyễn Khánh Duy đạt huy chương vàng môn hóa học, Hoàng Anh Dũng đạt huy chương bạc môn toán học.
Và Nguyễn Đắc Hiếu đạt huy chương đồng môn sinh học.
Tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2016, lấy kết quả xét tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học cao đẳng.
Tỉnh Thanh Hóa có 76 học sinh đạt tổng điểm 3 môn xét tuyển từ 27 điểm trở lên, xếp top 3 cả nước.
Tại buổi lễ, các học sinh, giáo viên cùng chia sẻ, trao đổi nhận thức, kinh nghiệm trong học tập.
Rèn luyện, phấn đấu đạt thành tích cao hơn nữa.
Tỉnh Thanh Hóa tặng bằng khen cho học sinh đạt huy chương Olympic quốc tế.
Và giáo viên có học sinh đạt giải 100 triệu đồng với huy chương vàng, huy chương bạc là 20 triệu đồng, huy chương đồng là 10,5 triệu đồng.
Học sinh đậu đại học có tổng điểm 27 điểm trở lên được tặng bằng khen cùng phần thưởng 5 triệu đồng trên một học sinh.
Ngoài ra, Sở Giáo dục và Đào tạo, Hội khuyến học tỉnh Thanh Hóa, các doanh nghiệp trao thưởng 643 triệu đồng cho các học sinh, giáo viên.
Trong đó có 76 học sinh đậu đại học có tổng điểm 27 điểm trở lên, được thưởng 2 triệu đồng trên một học sinh.
Học sinh đạt huy chương vàng Olympic quốc tế được thưởng 160 triệu đồng.
Huy chương bạc 65 triệu đồng, huy chương đồng 40,5 triệu đồng.